Vào lúc 0 giờ sáng nay ngày 8 tháng 8, sau 14 ngày cách ly.
Bệnh viện C Đà Nẵng đã bắt đầu tiến hành mở cửa đón bệnh nhân trở lại.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch và lãnh đạo Bệnh viện C Đà Nẵng đặc biệt quan tâm đến công tác phân luồng.
Bệnh viện C Đà Nẵng đã tổng vệ sinh toàn bệnh viện. Bệnh nhân ngoại trú, bệnh nhân cấp cứu đều có lối đi riêng.
Đặc biệt, khoa cấp cứu có kế hoạch sửa chữa đã huy động lực lượng sẵn sàng đón bệnh nhân.
Đến thời điểm hiện nay, trong bệnh viện còn 1.018 người, trong đó có 365 nhân viên được xét nghiệm lần hai đều cho kết quả âm tính.
Bệnh viện C sẽ sử dụng các cán bộ y tế đang ở trong bệnh viện và đã được cách ly 14 ngày.